Vài ngày qua, các chợ chuột đồng tại An Giang hoạt động liên tục bởi lượng chuột đồng tăng mạnh trên khu vực đồng lúa.
Các chợ chuột đồng này đã mang tới cho bà con nơi đây thu nhập ổn định, cũng như làm hạn chế nạn chuột hoành hành và cắn phá cây lúa.
Ở An Giang có hai chợ chuột lớn nhất miền Tây với hàng chục chủ vựa chuột hoạt động liên tục trong năm.
Gồm chợ chuột Phù Giật, xã Bình Chánh, huyện Châu Phú và chợ chuột lưu động xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành.
Hai chợ này vào cao điểm mỗi ngày thu mua hàng chục tấn chuột.
Một kg chuột sống được các chủ vựa mua vào với giá từ 30 đến 50 đồng.
Chuột được các nhân công làm thịt chế biến, sau đó bán 1 kg với giá từ 70.000 đến 85.000 đồng.
Thịt chuột đồng ngon như thịt gà nên tiêu thụ rất mạnh trong và ngoài tỉnh.
Năm nay, lũ về muộn khiến các cánh đồng khô cạn nên chuột có chỗ trú ẩn sinh sôi nhanh.
Tháng này, nhà nông đặt bẫy dùng chĩa đâm chuột, hạn chế chuột sinh sôi phá lúa, vừa kiếm thêm tiền bán chuột vài trăm nghìn đồng.